Trên thế giới, sóng thần COVID-19 đã quay trở lại với số ca nhiễm toàn cầu tăng mạnh chưa từng có.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, thế giới ghi nhận số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trong ngày ở mức cao kỷ lục.
Với tổng cộng 230.370 ca trong vòng 24 giờ.
Theo báo cáo cập nhật theo ngày về tình hình dịch covid mười chín.
Mức tăng lớn nhất này chủ yếu đến từ các nước như Mỹ, Brazil, Ấn Độ và Nam Phi.
Kỷ lục trước đó được WHO ghi nhận là vào ngày 10 tháng 7 với 228.102 ca nhiễm một ngày.
Số ca tử vong do COVID-19 trên toàn cầu duy trì ở mức 5.000 ca một ngày.
Tính đến sáng nay, tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2 trên toàn cầu là 13.027.835 ca.
Trong đó có 571.076 ca tử vong chỉ trong 7 tháng qua.